Với mục tiêu xây dựng phong trào phòng chống cháy nổ sâu rộng, bền vững, hiệu quả là trách nhiệm của toàn dân.
Trong những năm qua, thành phố Hồ Chí Minh đã xây dựng nhiều mô hình phòng cháy chữa cháy gắn kết với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là một trong những vai trò hết sức quan trọng để phòng ngừa cháy nổ xảy ra ở cơ sở.
Là một thành phố có mật độ dân cư đông đúc với hơn 500.000 doanh nghiệp và cơ sở sản xuất.
Do đó, công tác phòng chống cháy nổ đóng một vai trò hết sức quan trọng đến sự phát triển chung của thành phố cũng như của doanh nghiệp.
Đến nay, Thành phố Hồ Chí Minh đã có 100% doanh nghiệp và 95% khu dân cư đã xây dựng đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Hàng năm lực lượng này đã dập tắt hơn 50% tổng số vụ cháy xảy ra, hạn chế để không xảy ra cháy lớn, gây thiệt hại nghiêm trọng đến người và tài sản.
Hàng năm chúng tôi được duy trì cái chế độ huấn luyện, học tập nghiệp vụ theo cái yêu cầu của phòng cháy chữa cháy là chuyên nghiệp.
Đối với con người, còn về đối với trang bị phương tiện, hiện nay chúng tôi đã là trang bị đầy đủ phương tiện theo tiêu chuẩn quy phạm của đề ra.
Cụ thể là hệ thống bơm chữa cháy, hệ thống xe chữa cháy, rồi trang thiết bị kỹ thuật khác phục vụ cho công tác phòng cháy chữa cháy.
Cũng như là.
Đối với duy trì cái chế độ thường xuyên, cái chế độ huấn luyện học tập về nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Được sự quan tâm của thành phố, nhiều phong trào phòng cháy chữa cháy đi vào hoạt động có hiệu quả.
Trở thành những điển hình trong phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Như mô hình cụm cơ quan doanh nghiệp an toàn phòng cháy chữa cháy.
Khu dân cư, cơ quan doanh nghiệp, cơ sở an toàn phòng cháy chữa cháy.
Khu phố an toàn về an ninh trật tự và phòng cháy chữa cháy.
Trong đó nhiều doanh nghiệp và khu dân cư đã tự đầu tư trang thiết bị phòng chữa cháy hiện đại.
Phát huy cho cái lực lượng chữa cháy tại chỗ, đảm bảo 4 phương.
Từ đó thì là lực lượng cơ sở mới phát huy hết cái năng lực để mà giảm tối đa cái thiệt hại cháy lớn, rồi cháy lan gây cái hậu quả nghiêm trọng.
Nhân kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và 15 năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy ngày 4 tháng 10 năm 2000.
Ngày 2 tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thao kỹ thuật phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn năm 2015.
Hội thao đã thu hút sự tham gia của 24 quận huyện, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy chuyên nghiệp và các doanh nghiệp trên địa bàn tham gia.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy trong mọi hoạt động của mình, chúng tôi đều gắn liền với lực lượng vũ trang của thành phố.
Đặc biệt là với công an thành phố.
Bộ Tư lệnh thành phố, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố.
Và chúng tôi sát cánh cùng với lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở, cùng với lực lượng dân phòng, cùng với lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành.
Chúng tôi xây dựng thành một cái thế trận toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Và với những cái thành quả mà chúng tôi đạt được.
Thì chúng tôi cũng sẽ quyết tâm thực hiện thật tốt công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong thời gian tới.
Qua hội thao nhằm đánh giá lại.
Kết quả công tác huấn luyện nghiệp vụ, kỹ năng xử lý tình huống chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng như rà soát lại tình trạng phương tiện, trang thiết bị phù hợp với đặc điểm tình hình của đơn vị địa phương.
Đồng thời nhằm nâng cao năng lực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn, cứu hộ của lực lượng tại chỗ.